Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét trụ sở.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
Chi nhánh tp Hcm, địa chỉ 229 Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Đến gần 13 giờ cùng ngày thì quá trình khám xét hoàn tất.
Cơ quan công an đã bắt giữ hai người để điều tra.
Hai người này bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố để điều tra về hành vi.
Cố ý làm trái các quy định về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Khi bỏ qua các thủ tục quy định cần thiết trong vụ ông Lê Nguyễn Hưng.
Nguyên phó giám đốc Exim Bank chi nhánh tp Hcm chiếm đoạt tiền của ngân hàng này.
Ông Lê Nguyễn Hưng bị cáo buộc đã chiếm đoạt 245 tỷ đồng của khách hàng Chu Thị Bình rồi bỏ trốn.
Đầu tháng 2 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Exim Bank chi nhánh tp Hcm, khởi tố bị can Lê Nguyễn Hưng và phát lệnh truy nã đối với bị can này.
Quyết định truy nã nêu rõ Lê Nguyễn Hưng sinh năm 1971 tại Đồng Nai, hộ khẩu thường trú tại thị xã Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Đã lập chứng từ giả mạo về việc khách hàng rút tiền, chiếm đoạt tiền của khách hàng tại Exim Bank chi nhánh tp Hcm.
Sau đó ông Hưng bỏ trốn khỏi địa phương.